Tổng công ty Điện lực miền Trung vừa tổ chức bàn giao hệ thống điện mặt trời áp mái cho trường Trung học phổ thông Trần Xuyền, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên, ngôi trường mang tên anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Trần Xuyền.
Đây là một trong nhiều công trình có ý nghĩa thiết thực được trao tặng cho người dân và các đơn vị trường học tại các tỉnh khu vực miền Trung, Tây Nguyên.
Từ đầu năm đến nay, Tổng công ty Điện lực miền Trung phối hợp với các cơ quan báo chí lắp đặt hệ thống điện mặt trời trên mái nhà tặng cho 4 trường học tại các tỉnh Phú Yên, Quảng Ngãi, Khánh Hòa, Đắk Lắk với tổng giá trị hơn 1 tỷ đồng.
Mỗi công trình trung bình sản xuất được 40 kWh điện trong ngày, giúp các trường chủ động nguồn năng lượng điện, giảm gánh nặng chi phí hàng tháng từ 1,5 đến 2 triệu đồng.
Ngoài ra, Tổng công ty Điện lực miền Trung còn tặng 70 căn nhà tình nghĩa, tổng giá trị 3,5 tỷ đồng cho các gia đình khó khăn ở 13 tỉnh thành phố khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Nhân dịp này, Tổng công ty Điện lực miền Trung tặng 20 suất quà, trị giá mỗi suất 500.000 đồng cho các em học sinh vượt khó học giỏi của trường Trung học phổ thông Trần Xuyền.